Thưa quý vị, sáng nay ngày 20 tháng 5 năm 2024, thực hiện quy định của Hiến pháp và Luật Tổ chức Quốc hội.
Kỳ họp thứ 7 Quốc hội nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam khóa 15 sẽ khai mạc trọng thể tại nhà Quốc hội thủ đô Hà Nội.
Vào 7 giờ 15 phút, các vị đại biểu Quốc hội đặt vòng hoa và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vào 8 giờ, Quốc hội tiến hành họp phiên trù bị.
Tại phiên họp, các vị đại biểu Quốc hội nghe Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội điều hành hoạt động.
Của Ủy ban Thường vụ Quốc hội và Quốc hội Trần Thanh Mẫn phát biểu.
Nghe Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Tổng thư ký Quốc hội, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Bùi Văn Cường.
Báo cáo tiếp thu, giải trình, chỉnh lý dự kiến chương trình kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Thảo luận và biểu quyết thông qua chương trình kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Nghe Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, trưởng ban công tác đại biểu thuộc Ủy ban Thường vụ Quốc hội Nguyễn Thị Thành.
Trình bày báo cáo của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về việc cho thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội khóa 15.
Đối với một đại biểu Quốc hội thuộc đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hòa Bình.
Vào 9 giờ, Quốc hội họp phiên khai mạc kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15 tại hội trường Diên Hồng, nhà Quốc hội.